Tại Vĩnh Phúc đã diễn ra lễ khai mạc dự án trại lắp chân giả miễn phí cho người khuyết tật trên địa bàn.
Với mong muốn là có một chương trình giúp cho người khuyết tật Việt Nam có thể hồi phục chức năng nhờ chân giả.
Bhagwan's Mahavir Viklang Sahatyati Samiti là tổ chức phi lợi nhuận của Ấn Độ hỗ trợ người tàn tật, giúp họ phục hồi khả năng di chuyển.
Trong suốt hơn 4 thập kỷ qua, tổ chức này đã giúp đỡ trên 1,7 triệu người khuyết tật tại Ấn Độ.
Và 26.000 người khuyết tật tại 29 quốc gia trên thế giới phục hồi khuyết tật thông qua dự án lắp chân giả miễn phí.
Dự án trại lắp chân giả tại Vĩnh Phúc được thực hiện nhân dịp chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Ấn Độ.
Tại đây, bà Nguyễn Thị Hiền, phu nhân Chủ tịch nước đã đến thăm trung tâm Jaipur Food của Bhagwan Mahavir Viklang Sahayata Samiti.
Và bày tỏ nguyện vọng muốn có một chương trình giúp người khuyết tật Việt Nam có thể phục hồi chức năng.
Nhờ chân giả Jaipur.
Ngay sau đó, Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân hai tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ và tổ chức BMVSS.
Chuẩn bị thực hiện trại lắp chân giả cho khoảng 500 người khuyết tật của hai tỉnh.
Dự án sẽ được triển khai trong vòng 2 tuần và sau đó sẽ thực hiện tại tỉnh Phú Thọ.